Thực hiện chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu về việc nghiêm khắc phê bình người đứng đầu địa phương.
Nếu để xảy ra tình trạng bơm chích tạp chất vào tôm, đồng thời điều tra xử lý nghiêm các cá nhân tổ chức.
Tiếp tay cho việc mua bán tôm tạp chất. Nếu địa phương nào để xảy ra tình trạng tôm bơm tạp chất.
Thì người đứng đầu sẽ bị xem xét kỷ luật và điều động sang vị trí công tác khác.
Đoàn kiểm tra liên ngành gồm thanh tra Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cùng Cục Cảnh sát Môi trường và phòng PC 49 Công an tỉnh Bạc Liêu vừa bắt quả tang cùng lúc.
Hai cơ sở đưa tạp chất vào tôm tại xã Vĩnh Mỹ B thuộc huyện Hòa Bình do ông Trần Quang Khải.
Và ông Trần Quốc Trung làm chủ. Tại thời điểm kiểm tra, ngành chức năng phát hiện hai cơ sở này.
Dùng máy bơm tạp chất vào khoảng 70 kg tôm. Từ đầu năm đến nay trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu.
Ngành chức năng đã phát hiện đến 49 vụ đưa tạp chất vào hàng chục tấn tôm.
Đây là địa phương có tình trạng bơm chích tạp chất diễn biến phức tạp nhất đồng bằng sông Cửu Long.
Để sớm chấn chỉnh, ngăn chặn và tiến tới chấm dứt tình trạng này.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã có văn bản chỉ đạo phải xử lý trách nhiệm người đứng đầu các địa phương.
Nếu để xảy ra những vụ việc tương tự.